Sau công văn của Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắk yêu cầu Ủy ban Nhân dân huyện Krong Pak ngừng việc chấm dứt hợp đồng.
Đối với hơn 500 giáo viên bị tuyển thừa từ năm 2011 đến nay.
Ngày 12 tháng 3, Ubnd huyện Crong Park đã có buổi gặp gỡ với các giáo viên.
Theo đó, ngày 12 tháng 3, Ủy ban Nhân dân huyện Crong Park đã ban hành công văn số 357.
Về việc tạm dừng việc chấm dứt hợp đồng đối với hơn 200 giáo viên để tìm hướng giải quyết.
Đồng thời thông báo đến toàn thể giáo viên và cam kết sẽ có biện pháp giải quyết.
Bảo đảm quyền lợi của giáo viên theo đúng quy định của pháp luật. Sau khi có chỉ đạo thì Ủy ban.
Thì Ủy ban nhân dân huyện có họp và để đưa ra những cái giải pháp. Thứ nhất là thực hiện cái thông báo số 1824 của Ủy ban nhân dân tỉnh á, thì Ủy ban nhân dân huyện có ra một cái thông báo là 353. Thì cũng trước mắt là cũng tạm tạm thời ngưng cái công văn số 323 mà về việc chấm dứt hợp đồng lao động.
Trong 208 trường hợp đó của Ủy ban nhân dân huyện ban hành.
Và còn các giáo viên vẫn thực hiện công tác giảng dạy bình thường theo từ trước tới bây giờ.
Và Ủy ban nhân huyện cũng đã chỉ đạo các phòng ban chuyên môn.
Tiếp tục rà soát và phân tích rõ trong 208 hợp đồng này.
Từng phân loại, từng cái loại hợp đồng.
Và có những cái đề xuất cụ thể để làm sao đó mà đảm bảo quyền lợi tốt nhất cho các giáo viên.
Mặc dù đã nhận được thông báo về việc tạm dừng việc chấm dứt hợp đồng đối với hơn 200 giáo viên.
Nhưng đại đa số các giáo viên đều hoang mang, lo lắng vì có thể bị chấm dứt hợp đồng.
Đồng thời mong muốn các cấp chính quyền, các ngành liên quan vào cuộc tìm hướng giải quyết.
Để số lượng giáo viên tuyển dụng dư thừa được tiếp tục giảng dạy.
Mong các cấp lãnh đạo tìm ra.
Một giải pháp tốt nhất để cho chúng tôi tiếp tục cái công việc giảng dạy của mình.
Và làm sao đó để cho chúng tôi có một cái vị trí trong ngành giáo dục ổn định.
Chứ không phải là nay đi dạy rồi mai lại nói là cắt hợp đồng chúng tôi như vậy.
Thì chúng tôi thấy rất là hoang mang.
Kết luận thanh tra số 65 của Thanh tra Chính phủ nêu rõ.
Kiểm điểm trách nhiệm đối với Giám đốc Sở Nội vụ tỉnh Đắk Lắk.
Do không phát hiện sai phạm về hợp đồng lao động tại huyện Crong Park.
Kiểm điểm trách nhiệm đối với chủ.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Crong Park do ký hợp đồng với giáo viên.
Yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Crong Park khẩn trương khắc phục tình trạng thừa giáo viên.